Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, và Hoàng Văn Lực, cán bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, Cao Đình Sơn là người trực tiếp ký duyệt hồ sơ dự thầu, hợp đồng, phụ lục hợp đồng, biên bản nghiệm thu, thanh lý hợp đồng thực hiện gói thầu đào tạo trình độ sơ cấp dưới 3 tháng chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.
Việc thực hiện các nội dung gói thầu được Sơn chỉ đạo Lực thực hiện, trong đó có việc lập khống hồ sơ thanh quyết toán tiền công giáo viên để tạo khoản chênh lệch tiền công giảng dạy giữa hồ sơ thanh quyết toán thực tế và chi trả là trên 1 tỷ 300 triệu đồng để thu lợi cá nhân.
Cơ quan điều tra xác định hành vi trên của bị can Sơn và Lực đã cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
cơ quan điều tra xác định hành vi trên của bị can sơn và lực đang được tiếp tục điều tra mở rộng